Tỉnh Thừa Thiên Huế đã trao giấy chứng nhận hoàn thành thời gian cách ly tập trung cho 171 người cuối cùng.
Đây là những người cuối cùng trong số 6.362 người, chủ yếu là công dân Thừa Thiên Huế sang Lào lao động trở về.
Những công dân này được tổ chức cách ly tập trung tại 8 điểm trên địa bàn tỉnh.
Trước khi rời khu cách ly trở về nhà, các công dân này đã cam kết cùng địa phương thực hiện nghiêm các chính sách.
Quy định của pháp luật, phấn đấu xây dựng khu dân cư an ninh, trật tự.
Sau buổi tiễn công dân, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Thừa Thiên Huế có kế hoạch huy động 1.000 quân nhân.
Dân quân tự vệ tiến hành làm tổng vệ sinh các khu cách ly, bàn giao lại mặt bằng cho các đơn vị.